Trong những năm vừa qua, nhờ có phong trào hiến máu tình nguyện trong học sinh, sinh viên mà tình trạng khan hiếm máu cơ bản đã được giải quyết.
Và các bạn học sinh, sinh viên cũng là lực lượng chính đã vận động, tuyên truyền và kêu gọi người dân tham gia hiến máu.
Hôm nay tại Hà Nội, Hội Thanh niên vận động hiến máu tình nguyện đã kỷ niệm 25 năm ngày thành lập.
Năm 1994, cả nước mới chỉ tiếp nhận được 138.000 đơn vị máu, trong đó có đến 85,5% lượng máu tiếp nhận được là từ người nhà bệnh nhân và người bán máu chuyên nghiệp.
Thiếu máu trở thành nỗi lo không chỉ với bệnh nhân mà với cả các bác sĩ. Thời điểm đó, hiến máu tình nguyện là khái niệm vô cùng xa lạ.
Xuất phát từ nhu cầu về nguồn máu điều trị an toàn cho người bệnh, ngày 24 tháng 1 năm 1994, Câu lạc bộ học sinh sinh viên hoạt động nhân đạo ra đời.
Với mục tiêu trọng tâm là tuyên truyền vận động hiến máu nhân đạo và phòng chống các bệnh lây qua đường truyền máu.
Năm 2018, cả nước tiếp nhận được khoảng 1,6 triệu đơn vị máu. Tỷ lệ dân số hiến máu ước đạt 1,4% và 98% lượng máu tiếp nhận được là từ người hiến máu tình nguyện.